Liên quan tới vụ hai tàu cá ở Quảng Nam với 93 ngư dân gặp lốc xoáy và sóng lớn đánh chìm trên vùng biển Hoàng Sa.
Cho đến thời điểm hiện tại, tình hình sức khỏe của 78 thuyền viên đã được cứu và công tác tìm kiếm 13 ngư dân mất tích diễn ra như thế nào?
Sau đây sẽ là thông tin từ phóng viên Diệu Hằng đang có mặt tại Sở Chỉ huy Tiền Phương, đóng tại đồn biên phòng cửa khẩu Kỳ Hà.
Vâng, thưa quý vị và các bạn, tới thời điểm hiện tại thì theo thông tin từ hiện trường khu vực tìm kiếm cứu nạn cứu hộ vẫn chưa phát hiện thêm ngư dân mất tích.
Tuy nhiên, lực lượng tìm kiếm đã phát hiện nhiều vật dụng cá nhân trôi nổi trên mặt biển khu vực tàu gặp nạn như là phao, ngư lưới cụ, chăn màn cá nhân.
Hiện nay là sóng ở biển là trưa nay vào 12 giờ là chỉ có sóng cấp 2, cấp 3, thời tiết rất thuận lợi để cho việc tìm kiếm.
Tuy nhiên mà kết quả tìm kiếm.
Là không thấy cái nạn nhân nào. Nếu đây là một cái sự thật thì sẽ rất khó khăn cho lực lượng tìm kiếm hiện nay.
Tại vì độ sâu ở mực nước biển khoảng vài nghìn mét trở lên thì sẽ rất chi là khó khăn cho các cái lực lượng tìm kiếm hiện nay.
Kể cả chúng ta là có cái phương tiện trang bị hiện đại cũng như được cái lực lượng.
Chuyên trách về tìm kiếm cứu nạn trên biển thì cũng là rất khó khăn.
Do đó phải khẳng định rằng là công tác tìm kiếm cứu nạn hiện nay với cái sự quyết tâm rất cao.
Lực lượng tìm kiếm cứu nạn của Bộ Quốc phòng, của ngư dân vẫn đang khắc phục khó khăn để rồi tổ chức tìm kiếm.
Công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang được tiếp tục triển khai.
Hiện trong khu vực hai tàu cá bị nạn có 11 phương tiện tham gia tìm kiếm.
bao gồm bảy tàu cá bị nạn có mười một phương tiện tham gia tìm kiếm
Tàu cá ngư dân, 4 tàu của Bộ Quốc phòng.
Đối với 78 ngư dân đã được hai tàu cá khu vực tàu gặp nạn phát hiện và cứu kịp thời, theo ghi nhận sức khỏe ổn định.
Trước đó, 22 h 45 phút ngày 17 tháng 1, tàu cảnh sát biển 8002 đã tiếp cận tàu QNA 90039 TS.
Để hỗ trợ y tế và chăm sóc sức khỏe cho ngư dân.
Khi tiếp cận thì chúng tôi đang tàu của chúng tôi đang thả xuồng chở tổ công tác sang.
Một là nắm tình hình.
Động viên.
Bà con ngư dân cũng như là hỗ trợ y tế.
Thì qua nắm bắt tình hình thì hiện nay đang là.
Tuyến đầu là.
Cứu vớt được.
Hiện tại đã có 40 người ở trên đảo.
Nắm tình hình cũng như thăm khám tổng.
Thì tàu cũng bảo vệ lúc từ 6 giờ 50 cho đến 7 giờ.
Bà con ngư dân cũng khẳng định rằng là tất cả rằng là sức khỏe đều ổn.
Sau khi.
Thì tinh thần cũng đã ổn định.
Còn có 4 nạn nhân có thương tích nhẹ.
Và được chúng tôi hỗ trợ y tế có băng bó nhẹ.
Còn không có ai đang ở trường hợp nguy kịch.
Tức là lúc 7 giờ 30 sáng nay.
Như vậy, tới thời điểm hiện tại, trong số 93 ngư dân gặp nạn.
Có 78 ngư dân được cứu vớt.
Sức khỏe ổn định.
Hai nạn nhân được cứu.
Nhưng tử vong sau đó.
Ba ngư dân mất tích.
trước đó khoảng mười chín h ba mươi ngày mười sáu tháng mười
Tàu cá QNA 90129 TS.
Trên tàu có 54 ngư dân.
Đang hoạt động ở Trường Sa.
Bị lốc xoáy đánh chìm.
Lúc này tàu QNA 90039 TS hoạt động gần đó.
Đã hỗ trợ ứng cứu.
Và vớt được 40 thuyền viên trên tàu cá gặp nạn.
Tiếp đến khoảng 1 giờ ngày 17 tháng 10.
Tàu cá QNA 90927 TS.
Trên tàu có 38 ngư dân.
Đang đánh bắt tại khu vực cách đảo Song Tử Tây.
Khoảng 135 hải lý về hướng Bắc Tây Bắc.
Đã bị sóng đánh chìm.
Thời điểm này.
Tàu QNA 91782 TS hoạt động gần đó.
Đã phát hiện và ứng cứu được 37 người.